Xin chào quý vị và các bạn. Do ảnh hưởng của vùng áp thấp nên mưa to kéo dài tại các tỉnh Bắc Bộ gây nhiều thiệt hại. Trong đó đêm mùng 7 rạng sáng mùng 8 tháng 7, do mưa to kéo dài nhiều giờ đồng hồ làm sạt lở ta luy dương tại km 28+300 tỉnh lộ 174 thị xã Nghĩa Lộ đi huyện Trạm Tấu. Ước chừng 50 đến 60 mét khối đất đá từ trên đồi đã đổ xuống gây ách tắc giao thông hoàn toàn.
Tuy nhiên, do vẫn còn trường gió đông nam ẩm sau bão, khu vực Bắc Bộ vẫn có mưa rào và rông rải rác.
Trong mưa rông có khả năng xảy ra lốc xét cũng như gió giật mạnh.
Nhiệt độ cao nhất cũng chỉ giao động trong khoảng từ 28 đến 31 độ, thời tiết mát mẻ.
Chuyển sang khu vực Trung Bộ, các tỉnh từ Thanh Hóa trở vào đến Thừa Thiên Huế.
Trong 24 giờ tới sẽ có mưa rào và rông vài nơi.
Cục bộ có điểm mưa vừa ở phía Bắc.
Trong cơn rông cần đề phòng lốc sét cũng như gió giật mạnh.
Nhiệt độ cao nhất của khu vực là 31 ba mươi bốn độ.
Khu vực từ Đà Nẵng trở vào đến Bình Thuận, mưa rông chỉ xảy ra lác đác vào thời điểm chiều tối.
Nhiệt độ cao nhất là 32 ba mươi năm độ.
Gió Tây Nam hoạt động mạnh lên khiến mưa rông duy trì tại khu vực Tây Nguyên và Nam Bộ.
Tập trung nhiều về thời điểm chiều tối.
Nên nhiệt độ sẽ chỉ phổ biến từ 28 cho đến 31 độ ở khu vực Tây Nguyên.
Còn tại Nam Bộ là 30 đến 33 độ.
Trong mưa rông có khả năng xảy ra lốc sét và gió giật mạnh.
Ở trên biển khu vực Bắc Biển Đông, bao gồm cả vùng biển quần đảo Hoàng Sa.
Sẽ có gió đông nam cấp 4, cấp 5, mưa vài nơi, ngày nắng.
Khu vực giữa và Nam Biển Đông, bao gồm cả vùng biển quần đảo Trường Sa.
Có mưa rào và rông rải rác về chiều tối.
Trong cơn rông cần đề phòng lốc xoáy, sấm sét cũng như gió mạnh.
Tầm nhìn xa giảm xuống từ 4 cho đến 10 km trong mưa.
Nhiệt độ hai quần đảo Hoàng Sa và Trường Sa sẽ không quá mức là 31 độ.
Khu vực Hà Nội có mưa rào và rông rải rác.
Trong mưa rông có khả năng xảy ra lốc sét và gió giật mạnh.
Nhiệt độ từ 25 cho đến 32 độ.